Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã tổ chức hội nghị triển khai công tác tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Trong đó, trọng tâm là việc hoàn thành nhiệm vụ giảng dạy và học tập, tổ chức ôn tập cho học sinh, học tập quy chế và nghiệp vụ làm thi.
Cung cấp thông tin đầy đủ về kỳ thi cho học sinh lớp 12 cũng như thí sinh tự do để mọi thí sinh có nguyện vọng và đủ điều kiện đều được dự thi theo quy chế.
Theo kế hoạch, chỉ còn khoảng 2 tháng nữa, các trường phổ thông sẽ kết thúc chương trình của năm học 2016.
Nhằm chuẩn bị tốt nhất cho học sinh về kiến thức, kỹ năng và tâm lý trước khi bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2015.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã chỉ đạo các trường tổ chức ôn tập cho học sinh lớp 12 phù hợp với từng trường, từng nhóm học sinh.
Nhưng nghiêm cấm cắt xén chương trình học, ép học sinh mua tài liệu tham khảo.
Việc tổ chức học thêm nếu có để phục vụ ôn thi phải thực hiện theo đúng quy định.
Đặc biệt là đảm bảo tính tự nguyện của học sinh và tính hiệu quả của nội dung dạy học.
Bên cạnh đó, Sở Giáo dục và Đào tạo cũng phổ biến đến các trường những điểm mới trong quy chế kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.